Ngày 19 tháng 1, Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình đã tiến hành tiêu hủy các mặt hàng là hàng cấm, hàng giả, hàng quá hạn sử dụng, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc bị bắt giữ trước đó.
Đây là số hàng hóa bị phát hiện bắt giữ trong năm 2017 với tổng giá trị hàng hóa 850 triệu đồng.
Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lập danh sách và tiêu hủy 13 loại hàng hóa theo đúng quy định và bảo đảm vệ sinh môi trường.
Dịp Tết Nguyên đán năm 2018, Chi cục Quản lý Thị trường Quảng Bình sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra, kiểm soát và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm trong lĩnh vực thương mại nhằm ngăn chặn hàng cấm, hàng nhập lậu thâm nhập vào thị trường, góp phần bảo đảm chất lượng hàng hóa trên địa bàn, giúp nhân dân vui đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất.